Từ sau Tết Nguyên đán đến nay tại Quảng Ngãi, nhiều đàn gia súc ở các địa phương bị dịch lở mồm long móng.
Nguy cơ dịch có thể bùng phát trở lại ở Quảng Ngãi.
Ngành chức năng đã phải triển khai các biện pháp cấp bách để dập dịch.
Dịch lở mồm long móng phát sinh từ cuối tháng 1 năm 2020 đến nay.
Đã làm cho 1.600 con trâu bò của 300 hộ chăn nuôi các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh và thành phố Quảng Ngãi mắc bệnh.
Trong số này khoảng 50 con đã chết.
Nhằm ngăn chặn dịch lan rộng, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục cung ứng 7 lít hóa chất để tiêu độc khử trùng trên toàn bộ địa bàn tỉnh.
Đồng thời hướng dẫn các hộ chăn nuôi cần chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh, chú ý vệ sinh chuồng trại, thường xuyên tiêu độc khử trùng.
Nếu mua bán châu bò trong thời gian này cần chú ý nguồn gốc rõ ràng để hạn chế phát sinh và lây lan rộng dịch bệnh trên toàn địa bàn.